Trước thực trạng thực phẩm không bảo đảm an toàn tràn lan trên thị trường, gây ảnh hưởng tới sức khỏe người tiêu dùng.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa khai trương cửa hàng thực phẩm an toàn thứ 5 tại Hà Nội.
Nhằm cung cấp cho thị trường các loại thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ và được chăm sóc theo quy trình an toàn.
Các đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tới dự.
Nông sản không an toàn được bày bán tràn lan gây mất niềm tin của người tiêu dùng.
Trong khi đó, nông sản sạch an toàn sản xuất ra lại không có chỗ bán.
Không thể cạnh tranh được về giá cả với các loại nông sản không có nguồn gốc.
Vì vậy, việc kết nối người nông dân với người tiêu thụ thông qua hệ thống chuỗi cửa hàng thực phẩm an toàn.
Của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã giúp hình thành các tổ hợp tác ở cơ sở.
Giúp bà con nông dân tiêu thụ nông sản có địa chỉ tin cậy, không phải thông qua các thương lái.
Hiện nay, hệ thống 5 cửa hàng chuỗi siêu thị đã gắn kết với hơn 100 hợp tác xã.
Tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Dự kiến trong năm nay, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam sẽ tiếp tục mở các chuỗi siêu thị thực phẩm an toàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành lớn trên cả nước.